Nam thanh niên tông xe máy vào đuôi một xe ô tô và khiến người này bị thương nặng trong tình trạng nguy kịch.
Vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra vào chiều tối qua ngày 4 tháng 2 trên đường Nguyễn Huệ.
Đoạn qua khu phố Tân Trà, phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 17 h chiều tối ngày 4 tháng 2, nam thanh niên khoảng 30 tuổi điều khiển xe máy lưu thông.
Trên đường Nguyễn Huệ hướng từ thành phố Đồng Xoài đi thành phố Hồ Chí Minh đến đoạn ngã ba trạm điện.
Thuộc khu phố Tân Trà, phường Tân Xuân, nam thanh niên điều khiển xe máy bất ngờ tông trực diện.
Vào đuôi xe ô tô đang dừng đèn đỏ phía trước. Cú tông mạnh khiến nam thanh niên cùng chiếc xe máy.
Bị ngã văng ra đường, nam thanh niên bị thương rất nặng, được người dân đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Vụ tai nạn cũng khiến cả hai phương tiện cùng hư hỏng nặng. Cảnh sát giao thông công an thành phố Đồng Xoài.
Đã có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.